Sau gần 10 năm lên phương án, cầu Trần Hưng Đạo bắc qua sông Hồng nối quận Hoàn Kiếm sang quận Long Biên.
Vừa được UBND tp Hà Nội chấp thuận chủ trương đầu tư theo hình thức BOT.
Liên quan đến thiết kế của cây cầu này, sau khi nhà đầu tư, các sở ngành liên quan.
Trình phương án thiết kế để Ủy ban nhân dân thành phố xem xét lựa chọn thì đã có ý kiến của nhiều chuyên gia và kiến trúc sư cho rằng.
Còn một số bất cập cần phải điều chỉnh, sửa đổi để vừa đảm bảo yếu tố mỹ thuật, kỹ thuật.
Vừa xứng đáng với tầm vóc của một biểu tượng về lịch sử, thẩm mỹ và văn hóa đương đại của thủ đô.
Với tổng vốn đầu tư dự kiến khoảng 9.000 tỷ đồng, trong đó vốn nhà nước chiếm 50%, vốn nhà đầu tư BOT chiếm 50%.
Khi cây cầu Trần Hưng Đạo được xây dựng, được kỳ vọng không chỉ tạo tiền đề cho sự phát triển khu vực Long Biên, Gia Lâm.
Mà cây cầu này sẽ kết nối với các tỉnh lân cận như Bắc Ninh, Hưng Yên vì thời gian đi lại rất nhanh.
Điều này sẽ tạo ra sự kết nối giao thông thông thoáng từ nội đô Hà Nội ra các quận huyện ngoại thành.
Ngoài việc phát triển kinh tế, nó còn tạo ra sự giao lưu văn hóa chính trị xã hội và sẽ tạo ra một điểm nhấn du lịch khi du khách đến thủ đô.
Tuy nhiên, cả ba phương án với tên gọi Người chủ soái, Cánh hạc bay hay Xứ Đông Dương đang được trình Ủy ban nhân dân thành phố xem xét lựa chọn.
Đều nhận được nhiều ý kiến của các chuyên gia liên quan đến vấn đề thiết kế và hình thức thu phí BOT của cây cầu này.
Cái cầu Trần Hưng Đạo là đặt vào cái khu phố này thì nó là không thể làm được, vì là quy định về bảo quản lý không gian kiến trúc.
Quy hoạch khu phố cổ không cho phép mở rộng đường, không cho phép xây dựng trên cao, không cho phép phá hủy các công trình kiến trúc.
Để mở rộng các cái đảo giao thông trong thành phố. Do vậy là người ta phải chọn một cái giải pháp cầu ngầm hay là những giải pháp thích hợp hơn là như vậy.
Cầu qua sông mà trong đô thị như thế này thì việc tổ chức thực hiện thu phí sẽ rất là khó khăn.
Vì vậy nên chăng là cho dù xây dựng bằng BOT nhưng mà chúng ta có thể xem xét cái hình thức là không phải là thu phí ngay tại cầu.
Mà là dùng cái biện pháp đổi đất để lấy hạ tầng chẳng hạn, để cho phép nhà đầu tư tư nhân có thể có quyền khai thác một khu vực khác.
Để đổi lại cái phần chi phí mà họ đã bỏ ra để xây.
Đây là cái.
Theo tiến sĩ kiến trúc sư Nguyễn Việt Huy, hiện đang là giảng viên khoa kiến trúc và quy hoạch Đại học Xây dựng Hà Nội.
Người đã thành công ở Pháp với nhiều công trình kiến trúc lớn, bày tỏ những băn khoăn của mình liên quan đến các phương án kiến trúc cầu Trần Hưng Đạo.
Theo kiến trúc sư Nguyễn Việt Huy, phải xác định lại rõ nhiệm vụ của cây cầu này và thay vì tuyển chọn các phương án như hiện nay.
Thì nên tổ chức một cuộc thi kiến trúc để tìm ra phương án tối ưu cho cây cầu Trần Hưng Đạo.
Đầu tiên là phải làm lại cái nhiệm vụ.
Một cách rõ ràng.
Thứ hai là phải tổ chức thi tuyển.
Thậm chí là thi tuyển quốc tế.
Bởi cái vấn đề cái cầu nó không chỉ có trách nhiệm kết nối giữa bên Hoàn Kiếm sang bên Long Biên.
Mà nó còn hơn một cây cầu, có nghĩa là nó còn mang tính biểu tượng.
Và rõ ràng để làm được như thế thì chúng ta phải có những cái đề bài rất là rõ ràng.
Và những cái đơn vị tham gia dự thi phải.
Được tuyển chọn một cách kỹ lưỡng.
Việc xây dựng cây cầu Trần Hưng Đạo không chỉ đơn thuần là xây dựng một cây cầu.
Mà phải gắn liền với phương án sử dụng đất, phát triển đô thị.
Ở đây, bài toán đặt ra là phải sử dụng đất một cách tốt nhất.
Tránh việc có cầu rồi mới quy hoạch đô thị.
Việc tổ chức giao thông điều quan trọng nhất đó là đặc biệt là ở cái phía nội đô thành phố.
Phía đường Trần Hưng Đạo thì sẽ cần có đủ nút lên xuống.
Cho khu vực này thì mới có thể giải tỏa được lưu lượng giao thông.
Và đặc biệt là phát huy được ý nghĩa của cầu Trần Hưng Đạo khi xây dựng.
Trong ngàn năm lịch sử, xây cầu vượt sông là việc hệ trọng tại tất cả các quốc gia.
Được chuẩn bị lâu dài nên các cây cầu luôn có nhiều nhiệm vụ ngoài việc đi lại.
Bởi vậy, theo các chuyên gia, để tạo ra sự đồng thuận xã hội.
Cần phải công khai, minh bạch về quy hoạch diện tích đất cho dự án.
Và sự vào cuộc quyết liệt của các nhà đầu tư và các cơ quan quản lý nhà nước.